Thông tin về cơn bão số 4, hồi 19 h ngày 15 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,9 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông trên vùng biển phía tây nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc, cách Móng Cái 320 km.
Cách Thái Bình 450 km, cách Vinh 580 km, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Như vậy, trong sáng ngày 16 tháng 8, bão số 4 sẽ đi vào Vịnh Bắc Bộ.
Đến 19 h ngày 16 tháng 8, vị trí tâm bão ở khoảng 20,4 độ Vĩ Bắc, 108,5 độ Kinh Đông.
Trên khu vực Vịnh Bắc Bộ, cách Móng Cái 170 km, cách Thái Bình 230 km, cách Vinh 350 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9.

Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 110 km tính từ tâm bão.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6.
Phía Tây Bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 11, biển động mạnh.
Từ sáng sớm ngày 16 tháng 8, ở phía đông Vịnh Bắc Bộ có mưa bão.
Gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh.